Thời gian qua khắp cả nước, hàng loạt đường dây ma túy liên tỉnh bị lực lượng chức năng triệt phá đã cho thấy tình trạng phức tạp của loại hình tội phạm đặc biệt nguy hiểm này.
Những đối tượng tham gia mua bán, vận chuyển, tăng trữ và phân phối ma túy liên tỉnh đều là những đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, cộng cán và đặc biệt nguy hiểm.
Đang chấp hành về tội hiếp dâm, lại lĩnh thêm án về hành vi mua bán trái phép ma túy trong trại.
Hoàng Thanh Nghị, 41 tuổi, trú tại thôn 3 xã Quảng Trị, tỉnh Lâm Đồng, không biết ăn năn hối cải sau khi ra tù.
Mới đây, đối tượng lại tiếp tục bị các lực lượng công an Lâm Đồng bắt giữ khi đang mua bán một bánh heroin.
hoàng thanh nghị bốn mươi một tuổi trú tại thôn ba xã quảng trị tỉnh lâm đồng không biết ăn năn hối cãi sau khi ra tù
Ông này nhờ mua cho một bánh ạ. Em mới nói là để cái đó em không biết, để em đi hỏi đã chứ nhiều quá sợ mua không được. Thế sau em điện em hỏi qua người này người kia giới thiệu thì em mới biết anh ở trên đó bán này em mới đặt mua. Từ tháng 6 năm 2022, các trinh sát ma túy công an tỉnh Lâm Đồng xác định nghi vấn về hoạt động Nghị với nhiều biểu hiện đáng ngờ.
Đối tượng này kinh doanh nhỏ, thu nhập bấp bênh nhưng lại có rất nhiều tiền ăn chơi tiêu xài.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an nhận định nhiều khả năng Nghị có liên quan đến ma túy.
Đến giữa tháng 7 năm 2022, các trinh sát tiếp tục phát hiện Long hiện đang ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Trong thời gian gần đây.
Có nhiều lần gặp gỡ, liên lạc với Nghị.
Bản thân Long là đối tượng nghiện ma túy đá, nằm trong diện quản lý, theo dõi của công an địa phương.
Do chăn nuôi hết lỗ, nợ tiền ngân hàng nhiều mới móc nối với Long để lấy ma túy về để tìm đường bán.
Biết trong giao trong trại Xuyên Mộc cách đây 4 năm, gặp nhau trong đó, rồi anh em có quan hệ qua điện thoại.
Một chuyến như vậy, một mét đất như vậy 190 triệu.
Long đem lên tới nhà chứ.
Sau nhiều ngày trinh sát, tối ngày 1 tháng 9, các lực lượng công an Lâm Đồng đồng loạt đột kích vào căn nhà thuộc thôn 3, xã Quảng Trị, huyện Đạ Tẻ, bắt quả tang Long và Nghị đang mua bán trái phép ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng đều khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Nhận mang một bánh heroin đến giao cho Nghị theo đơn đặt hàng 190 triệu đồng.
Nghị khai nhận đã chuyển cho Long 112 triệu.
Số tiền còn lại sau khi bán hết bánh heroin đó sẽ trả sau.
Dạ, bây giờ em thấy em hối hận lắm á.
Bởi vì đánh đổi nó không đáng.
Có 10 triệu bạc mà nó lẻ.
Vợ con em ở nhà không ai chăm.
Con em đang nhỏ.
Mới ôn tuổi.
Tại Tuyên Quang, ổ nhóm gồm Phạm Thị Bính, Nguyễn Xuân Thế cùng chú tại Tuyên Quang.
Quang Văn Thảo, chú tại Thuận Châu, tỉnh Sơn La, Phạm Văn Nhâm cùng hai đối tượng khác là Bùi Tuấn Cảnh.
Và Nguyễn Văn Nam cùng chú tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Cầm đầu ổ nhóm là đối tượng Phạm Thị Bính, trú tại tổ 3 thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Bính đã bố trí mạng lưới chân rết liên tỉnh để các đối tượng vận chuyển ma túy từ Tây Bắc đi các tỉnh Tuyên Quang, Lạng Sơn, Quảng Ninh để tiêu thụ.
Bính cùng người tình là Nguyễn Xuân Thế, sinh năm 1984, trú tại tổ 6, thị trấn Na Hàng, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang, vận dụng các mối quan hệ thân thiết để tổ chức đường dây ma túy.
Núp dưới vỏ bọc là công ty xây dựng.
quá trình điều tra bắt giữ các đối tượng
Những cái lõi của những quả dưa hoặc trong thùng hoa quả được ngụy trang cẩn thận, sau đó gửi đi như một cái kiện hàng bình thường. Quá trình điều tra, bắt giữ các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ được.
Bánh heroin cùng nhiều tăng chứng, vật chứng có liên quan.

Sơn La là.
Xã Sao Xanh ấy.

Lấy được đồ chưa?
Hàng hay chưa, tôi bảo lấy được rồi. Đấy. Hàng là cái gì? Đồ Hàng là heroin. Thế thôi, xong là Là anh nói là.
Tác hại của ma túy là vô cùng lớn.
Tuy nhiên, ma túy bằng cách nào đó vẫn len lỏi trong đời sống xã hội, kể cả khi các cơ quan chức năng đã quyết liệt đấu tranh triệt xóa.
Với siêu lợi nhuận từ mua bán trái phép chất ma túy, các đối tượng tội phạm khó bề dứt ra khi tay đã nhúng chàm.
Chúng tìm đủ mọi phương thức, thủ đoạn nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Hay nói cách khác là qua mắt lực lượng chức năng.
Hình thành lên những đường dây với vỏ bọc ngày càng tinh vi hơn.
Người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, phối hợp cùng cơ quan chức năng, làm tốt công tác an ninh tại địa bàn.
Kịp thời thông báo cho lực lượng chức năng nắm bắt, đấu tranh với tội phạm ma túy, góp phần gìn giữ cuộc sống tại nơi mình sinh sống bình yên.